Thưa quý vị, khi nào được ra đường, đi lại như thế nào là tâm lý chung của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mong chờ thực hiện sau ngày 30 tháng 9 tới đây.
Thành phố sẽ nới lỏng giãn cách xã hội, mở cửa dần khôi phục kinh tế và chuyện di chuyển đi lại là nhu cầu không thể thiếu.
Do đó an toàn khi lưu thông và lưu thông phải an toàn là bài toán đã đặt ra cho ngành chức năng của thành phố.
Cùng vào cuộc tổ chức thực hiện.
Ngay trong sáng ngày 30 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Họp báo công bố chỉ thị mới về phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Việc công bố trước đó dự kiến diễn ra vào chiều 29 tháng 9.
Song phải lùi lại để hoàn thiện một số nội dung chỉ thị.
Chỉ thị mới về phục hồi kinh tế dự kiến cho phép mở lại nhiều hoạt động sản xuất.
Kinh doanh dịch vụ, người dân được yêu cầu tuân thủ 5K nhưng được tham gia nhiều hoạt động.
Theo dự thảo chỉ thị này, từ giờ ngày 1 tháng 10.
Tp hcm dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội tương ứng với cấp độ.
Được đánh giá theo hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả với dịch covid mười chín của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm tạo điều kiện cho người lao động trở lại làm việc.
Trong thời gian tp hcm khôi phục hoạt động kinh tế.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã phối hợp với các sở ngành.
Xây dựng phương án để bảo đảm an toàn và thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch.
Đối tượng trong phương án vận chuyển là người lao động thuộc các doanh nghiệp.
Hợp tác xã hoạt động trên địa bàn thành phố.
Bao gồm công nhân, chuyên gia tại các địa phương cần trở lại thành phố.
Theo đó, người lao động phải đáp ứng các điều kiện như phải có kế hoạch làm việc.
Được các doanh nghiệp, hợp tác xã có văn bản xác nhận hoặc gửi thông báo.
Đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín đủ 14 ngày sau khi tiêm.
Hoặc đã khỏi covid mười chín có xác nhận của cơ quan y tế.
Ngoài ra, người lao động cần có xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín còn hiệu lực theo quy định trong vòng 72 giờ.
Và phải được Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố nơi cư trú cho phép di chuyển.
Đối với địa phương là vùng cam, vùng đỏ để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Việc đi lại bằng đường bộ phải tuân thủ ba phương thức.
Ban quản lý khu chế xuất, khu công nghệ cao làm đầu mối tổng hợp.
Đơn vị sử dụng lao động tự tổ chức và Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Sẽ tổ chức các tuyến xe khách cố định đối với người dân di chuyển.
Bằng đường sắt hoặc đường hàng không phải thực hiện theo kế hoạch, phương án.
Của Bộ Giao thông Vận tải đảm bảo yêu cầu an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm vừa ban hành bộ tiêu chí đánh giá.
Hoạt động giao thông vận tải an toàn trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Bộ tiêu chí áp dụng đối với 8 hoạt động chính gồm vận tải hàng hóa.
Vận tải hành khách hoạt động tại bến xe, bến phà, bến thủy nội địa.
Vận chuyển hành khách, bến khách ngang sông, hoạt động đào tạo sát hạch lái xe.
Hoạt động xây dựng công trình giao thông, hoạt động tại cảng biển, cảng thủy nội địa.
Hoạt động tại các ga đường sắt, hoạt động tại cảng hàng không quốc tế.
Theo đề xuất của ông Lê Trung Tính, Chủ tịch Hiệp hội Vận tải ô tô hành khách liên tỉnh.
Và Du lịch tp hcm, thời gian đầu nới lỏng giãn cách nên cho phép vận tải hành khách là 50.
Công suất, nhưng sau đó điều chỉnh tăng lên.
Đối với các tuyến xe liên tỉnh thì phải thống nhất với quy định.
Của Bộ Giao thông Vận tải để giữa các địa phương thực hiện đồng bộ.
Riêng với xe đưa rước chuyên gia, công nhân có thể linh hoạt một cung đường.
Nhưng nhiều hơn số lượng hai điểm đến để phù hợp hơn với thực tế.
Đối với những lái xe, người phục vụ trên xe đã có thẻ xanh.
Cần cho phép hoạt động bình thường và chỉ xét nghiệm khi có triệu chứng bất thường.
Đối với người dân ở các địa phương đến thành phố để khám chữa bệnh.
Trừ trường hợp cấp cứu phải có xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Còn hiệu lực cùng với các điều.
Kiện như giấy chuyển viện, giấy hẹn tái khám.
Xác nhận của chính quyền địa phương cấp phường xã.
Về việc cho phép chuyển đến tp hcm để khám chữa bệnh.
Hiện nay, Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng lấy ý kiến về tổ chức giao thông.
Cho một số đối tượng có nhu cầu lưu thông thường xuyên giữa thành phố và các tỉnh thành phố.
Theo dự thảo, các phương tiện vận tải hàng hóa lưu thông đến và ngang qua thành phố phải có mã QR.
Tp hcm tiếp tục duy trì 12 chốt kiểm soát ra vào thành phố.
Và các chốt tại địa bàn cửa ngõ giáp danh với các tỉnh lân cận.
Lực lượng chức năng kiểm tra phương tiện, người tham gia giao thông bằng mã QR.
Và các công cụ nhận diện của từng ngành lĩnh vực.
Tuy nhiên, ý kiến của một số người dân thành phố cho rằng.
Các dự thảo phương án của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Chưa nhắc nhiều đến ô tô cá nhân, xe máy, trong khi lượng phương tiện dạng này là rất lớn.
Do đó cần có những quy định cụ thể hơn về loại phương tiện xe máy.
Để người dân đi lại được thuận tiện nhưng kiểm soát an toàn.
Một vấn đề khác đặt ra hiện nay, thành phố là trung tâm kinh tế.
Chính trị xã hội bậc nhất ở phía Nam, nên việc lưu thông đi lại giữa các thành phố.
Và các địa phương khác là tất yếu.
Chẳng hạn, người lao động từ các tỉnh lân cận vào thành phố làm việc.
Và đến tối quay trở lại địa phương.
Cùng với đó, sau ngày 30 tháng 9, có thể các trường đại học cao đẳng.
Cho phép sinh viên trở lại thành phố học tập.
Việc kiểm soát đi lại của đối tượng này cũng đặt ra nhiều công việc cần phải làm.
Phương án lưu thông giữa tp hcm và các tỉnh đi lại trong thành phố.
Để áp dụng từ ngày 1 tháng 10 đang được Sở Giao thông Vận tải lấy ý kiến.
Các doanh nghiệp cho rằng thêm quy định quản lý xe máy cá nhân, xe khách liên tỉnh.
Để người dân quay lại tp hcm làm việc thuận lợi.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Việc xây dựng phương án nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho xe chở hàng hóa.
Và vận chuyển một số đối tượng cần thiết có nhu cầu lưu thông thường xuyên.
Giữa tp hcm và các tỉnh để áp dụng từ ngày 1 tháng 10.
Việc tổ chức giao thông sau ngày 1 tháng 10 được chia thành ba khu vực.
Phong tỏa, nguy cơ và bình thường mới, mỗi khu vực có một quy định cụ thể.
Thành phố không áp dụng giấy đi đường mà thực hiện quản lý qua một ứng dụng di chuyển.
Ghi nhận của chúng tôi sáng 29 tháng 9, lưu lượng người và phương tiện.
Trên một số tuyến đường chính của tp hcm có đông hơn.
So với thời gian siết chặt giãn cách trước đó.
Tuy nhiên, người đi đường chủ yếu là lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Cán bộ công chức đi làm nhiệm vụ, lực lượng giao hàng shipper, người dân đi tiêm vaccine.
Để tạo thuận lợi cho người dân di chuyển sau ngày 30 tháng 9.
Tại các khu vực vùng xanh, vùng an toàn không có dịch.
Địa phương đã tháo rỡ một số rào chắn, chốt chặn.
Là một trong những địa bàn sớm tháo rỡ các hàng rào chắn.
Ông Trần Văn Trung ngụ tại phường 6, quận Gò Vấp chia sẻ.
Hơn một tháng qua, các tuyến đường xung quanh nhà tôi bị chốt chặn, quản lý chặt chẽ.
Khi thấy lực lượng chức năng tháo rào đi, chúng tôi cảm thấy nhẹ lòng, thoải mái hơn.
Giảm bớt lo lắng về dịch bệnh.
Tìm hiểu tại các khu vực đang chủ động tháo rỡ bớt rào chắn kiểm soát dịch.
Chúng tôi nhận thấy những nơi được tháo rỡ rào chắn là vùng xanh.
Các chốt chủ yếu là bảo vệ hẻm, khu vực dân cư đã an toàn.
Đây là tín hiệu đáng mừng khi tâm lý chung của người dân tại nơi tháo bỏ các chốt chặn.
Đều rất phấn khởi với tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Qua đó giúp người dân tự giác hơn trong phòng chống dịch.
Chủ động tâm thế để sẵn sàng trở lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, trao đổi với chúng tôi, lãnh đạo một số địa phương cho biết.
Quan điểm chung của các cấp là an toàn tới đâu, mở cửa tới đó.
Rào chắn, chốt chặn có thể tháo dỡ những việc đi lại của người dân.
Vẫn sẽ được kiểm soát theo các quy định, thực hiện khai báo di chuyển nội địa.
Lực lượng chức năng cũng tăng cường tuyên truyền bằng nhiều biện pháp như.
Kiểm tra nhắc nhở, thực hiện tuần tra kiểm soát và xử phạt với những trường hợp vi phạm.
Đối với việc di chuyển trong phạm vi thành phố.
Sở Giao thông và Vận tải thành phố cũng đã có phương án dự kiến.
Tổ chức giao thông theo ba khu vực, phong tỏa, nguy cơ và bình thường mới.
Tương ứng từng khu vực sẽ có quy định cụ thể loại hình phương tiện.
Khung thời gian được phép di chuyển, chẳng hạn ở khu vực nguy cơ.
Ngoài các xe được phép lưu thông ở khu vực phong tỏa.
Bổ sung thêm xe của shipper, xe vận chuyển hàng hóa.
Dịch vụ liên quan trực tiếp đến hoạt động ngân hàng và hỗ trợ doanh nghiệp.
Xe taxi được Sở Giao thông Vận tải cho phép hoạt động.
Xe vận chuyển công nhân, các shipper phải tiêm đủ vaccine.
Hoặc đã khỏi covid mười chín được xét nghiệm định kỳ.
Liên quan đến việc di chuyển của người dân sau ngày 30 tháng 9.
Đồng chí Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm thông tin rằng.
Thành phố không áp dụng giấy đi đường mà sẽ thực hiện quản lý.
Qua một ứng dụng di chuyển.
Do công an quản lý, dữ liệu người dân sẽ được cập nhật lên ứng dụng này.
Ai đủ điều kiện an toàn ra đường như tiêm vaccine, điểm đến an toàn.
Tuân thủ 5K sẽ được di chuyển.
Tp hcm đang dần trở lại bình thường mới, nhưng quy định người lao động.
Phải đáp ứng những điều kiện như có kế hoạch làm việc.
Có xác nhận của doanh nghiệp, tiêm vaccine có giấy xét nghiệm âm tính.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố nơi cư trú cho phép di chuyển.
Tôi cho rằng chỉ cần giấy xác nhận của doanh nghiệp cho người lao động là đủ.
Trải qua 4 tháng chống dịch.
Khi quay trở lại sản xuất, bản thân doanh nghiệp cũng thẩm định kỹ.
Nhân sự, chọn người lành nghề, đáp ứng đủ tiêu chí để làm việc.
Do đó, các quy định như xác nhận âm tính hoặc được địa phương cư trú cho phép di chuyển.
Cần phải loại bỏ, tránh ùn ứ phức tạp.
Chỉ thị mới về phục hồi kinh tế dự kiến cho phép mở lại nhiều hoạt động sản xuất.
Kinh doanh dịch vụ.
Người dân được yêu cầu tuân thủ 5K nhưng được tham gia nhiều hoạt động.
Thành phố Hồ Chí Minh đến nay đã trải qua hơn 4 tháng giãn cách xã hội các mức độ.
Trong đó có hơn một tháng giãn cách nghiêm ngặt từ 23 tháng 8.
Hy vọng nốt ngày hôm nay, người dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực sự đón bình thường mới.
Những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.